Tại hội nghị giao ban báo chí do Ban Tuyên giáo Thành ủy Hà Nội tổ chức.
Các sở ban ngành của Hà Nội đã thông tin về việc cung cầu hàng hóa, bình ổn thị trường.
Dịp cuối năm 2019 và Tết Nguyên đán 2020.
Tại đây, Hà Nội cam kết sẽ bảo đảm nguồn cung thịt lợn cho người dân.
Theo báo cáo, nhu cầu thịt lợn trên địa bàn thành phố Hà Nội 2 tháng Tết khoảng 44.600 tấn hơi.
Do ảnh hưởng của dịch tả lợn châu Phi nên hiện nay tổng số đàn lợn đã giảm.
42. Tuy nhiên, sản lượng hơi xuất chỉ giảm 20% so với cùng kỳ năm trước.
Tại hội nghị, các sở ngành Hà Nội cùng khẳng định sẽ theo sát nguồn cung.
Không để xảy ra thiếu hụt thịt lợn phục vụ người dân tiêu dùng trong dịp Tết.
Kịp thời xử lý các tình huống bất trắc xảy ra. Hà Nội cũng đã phối hợp chặt chẽ với hơn 20 địa phương.
Có sản lượng thịt lợn lớn thường xuyên cung ứng cho Hà Nội để lấy nguồn cung về phục vụ nhân dân thủ đô.
Đồng thời sẽ kiểm tra xử lý trường hợp lợi dụng, găm hàng để giá bán thịt lợn lên cao bất hợp lý, gây mất cân đối trên địa bàn.